Hai ca khúc xuất sắc tham dự cuộc thi sáng tác ca khúc về đề tài dân tộc thiểu số miền núi.
Dành cho các tác giả người dân tộc thiểu số đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trao giải.
Cuộc thi góp phần nâng cao mức hưởng thụ văn hóa nghệ thuật.
Đẩy mạnh phong trào sáng tác ca khúc về miền núi, dân tộc thiểu số.
Sau 4 tháng phát động, cuộc thi đã nhận được 66 tác phẩm của hơn 40 tác giả người dân tộc thiểu số.
Ở nhiều miền đất nước gửi về tham dự.
Các tác phẩm tham dự tập trung thể hiện vào chủ đề ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Truyền thống cách mạng và những đổi thay trong đời sống của các dân tộc thiểu số.
Những điển hình trong lao động sản xuất, trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Ban tổ chức đã trao 3 giải nhất cho ca khúc Điện sáng về làng Chơ Ro.
Tác giả Điều Được, phổ thơ Cờ Bay Lang, ca khúc Nhớ tháng Ba.
Tác giả Linh Nga Niê Cờ Đăm, phổ thơ Trương Quang Được.
Và ca khúc Tình ca bản Mông, tác giả Vi Mộng Hoàng.
Những sáng tác của các nhạc sĩ là những người dân tộc thiểu số.
Đã đáp ứng được cả số lượng và chất lượng.
Theo yêu cầu phát triển phong trào văn nghệ quần chúng.
Và nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của đồng bào dân tộc thiểu số hiện nay.